các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại thành phố vì dịch bệnh. Quá trình cùng nhau chia sẻ, trải qua những thời khắc khó khăn giúp người lao động và chủ nhà trọ thêm gắn kết đồng cảm. Tại một khu nhà trọ ở quận 8, thành phố Hồ Chí Minh, nơi có gần 140 công nhân lao động đang lưu trú.
Cách đây vài tháng, nơi đây từng là điểm đỏ do có đến trên 80% người lưu trú bị nhiễm COVID-19 và bị phong tỏa suốt gần 6 tháng.
Thời điểm ấy, hầu hết người lao động ở khu trọ phải đối mặt với nỗi lo bệnh tật trong khi không có việc làm và thu nhập.
Cuộc sống của họ bị rơi vào bế tắc.
Thế nhưng chính lúc khó khăn ấy, họ đã nhận được rất nhiều sự giúp đỡ từ chủ nhà trọ, tổ chức công đoàn.
Từ các nhà hảo tâm và từ chính sự sẻ chia, từng bó rau, túi gạo của những người trong khu trọ.
Trải qua thời gian khốn khó, họ từ những người không quen biết đã thực sự trở thành một gia đình.
Dù vượt qua dịch bệnh, nhưng cuộc sống của người lao động ở đây vẫn còn rất nhiều vất vả.
Nên hầu hết họ đã quyết định không về quê mà ở lại thành phố ăn Tết cổ truyền.
Dù ăn Tết xa nhà, nhưng bù lại, những người công nhân này nhận được rất nhiều sự quan tâm.
Song song với bữa cơm tất niên do chủ nhà trọ phối hợp với Liên đoàn Lao động quận 8 và Hội Liên hiệp Phụ nữ quận tổ chức.
Anh chị em trong khu nhà trọ cũng bàn nhau tổ chức cùng đón giao thừa.
Trải qua quãng thời gian khó khăn, họ đã sớm coi nhau như anh em trong gia đình, nên họ dự định tối giao thừa.
Các phòng trọ sẽ họp mặt và cùng góp bánh mứt, đồ ăn nước uống để đón giao thừa với nhau, để bù lại nỗi nhớ quê nhớ nhà.
Xin kính chúc cho những công nhân bị mắc kẹt tại thành phố vì dịch.
Sẽ sớm khỏi bệnh và đoàn tụ với gia đình trong thời gian sớm nhất.